Các loại đường ăn mà chúng ta thường biết đến chủ yếu được tinh luyện từ các sản phẩm từ thực vật như mía, củ cải, thốt nốt.
Các loại đường này vừa có vị ngọt tự nhiên, vừa cung cấp năng lượng cho cơ thể mà không gây hại cho sức khỏe nếu dùng đúng liều lượng.
Trong khi đó, đường hóa học hay đường siêu ngọt là hợp chất nhân tạo, không có giá trị dinh dưỡng và có thể gây hại cho sức khỏe người dùng.
Hiện ở Việt Nam chỉ có 6 trên tổng số hơn 500 loại đường hóa học được phép sử dụng.
Tuy nhiên, trên thị trường lại đầy rẫy các loại đường hóa học có vị ngọt gấp vài trăm lần đường mía.
Đa số các loại đường này bị cấm sử dụng nhưng được bày bán lén lút và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Còn người mua vì thiếu hiểu biết, ham rẻ hay do thói quen mà vẫn mua dùng.
Từ xưa đến giờ là hoàn toàn người ta vẫn xài cái đường hóa học này.
Tại vì người ta phải xài là sử dụng chẳng hạn như là nước mắm cũng cho vô nè, chẳng chè cháo rồi người ta vẫn cho vô.
Mới đây, cơ quan chức năng đã phát hiện và thu giữ khoảng 5 tấn đường hóa học từ kho của công ty Việt Nhật trên đường Lũy Bán Bích, phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú.
Cơ sở này cho biết từ nhiều năm nay đã thu mua các loại chất tạo ngọt từ Trung Quốc.
Sau đó chế biến thêm để thành đường hóa học có độ ngọt gấp 500 lần đường mía.
Chỉ cần 5 hạt đường tinh thể loại này có thể làm ngọt cho 150 lít nước.
Thành phẩm đường tinh thể đã được đóng gói với nhiều nhãn mác và bỏ mối tại nhiều chợ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sự việc này đã khiến cho người tiêu dùng đặt ra câu hỏi về những mặt hàng bánh kẹo, các loại chè, nước giải khát hiện đang được bày bán.

Tại vì kiểm tra thì thực sự cứ mua về sử dụng thôi.
Tới khi mà kiểm tra ra thì bây giờ mới lại phát hiện ra là đấy, cái đấy là độc, rồi đấy là cái đấy là giả.
Đấy, cho nên là rất lo lắng chứ.
Bởi vì cái đường hóa học nó có cái độ ngọt tăng gấp là nhiều lần so với cái đường bình thường, là đường từ vài chục lần cho đến vài trăm lần.
Thì khi người ta sử dụng đường hóa học đó thì nó sẽ thứ nhất á, là nó không có những cái độ ngọt gắt như là cái đường mình sử dụng.
Thứ hai nữa là sử dụng cái lượng nhỏ mà lại tác dụng rất là cao thì giảm được cái giá thành sản xuất, cũng như là tăng được cái lợi nhuận cho cái người sản xuất.
Để có cái nhìn cận cảnh về đường siêu ngọt, nhóm phóng viên của chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn đã có mặt tại chợ Bình Tây.
Một trong những khu chợ bán hàng tiêu dùng lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Tại khu vực bày bán hương phụ liệu, phụ gia thực phẩm, phóng viên hỏi mua đường hóa học về kinh doanh.
Chỉ qua vài câu hỏi, người bán đã giới thiệu một loại đường như thế này.
Hạt đường hóa học có thể làm ngọt tương đương 1 kg đường mía bình thường.
Công dụng quả là ngoài sức tưởng tượng.
Ai có thể dám chắc rằng loại đường này nằm trong danh mục được cấm phép lưu hành?
Tại sao người ta vẫn bán trong sự lén lút?
Và ai có thể biết được rằng người mua sẽ sử dụng đúng liều lượng loại đường này hay không?
Bên cạnh chuyện chưa cập nhật các quy định về những loại đường hóa học được cấp phép.
Phải chăng ở đây còn là tâm lý e ngại về mức độ độc hại của nó?
Theo các chuyên gia, do đường hóa học không thể chuyển hóa dinh dưỡng.
Nên khi sử dụng lâu dài có thể gây kích thích niêm mạc đường ruột.
Suy giảm chức năng tiêu hóa, gây rối loạn tiêu hóa.
Và trở ngại cho sự hấp thụ chất dinh dưỡng, đồng thời có thể gây hại tới chức năng của thận.
Chúng ta chưa có một cái quy định chặt chẽ hay là một cái quy định nghiêm cấm.
Từ cái khâu nhập khẩu cho đến cái khâu mà buôn bán.
Những nơi bán tạp hóa cũng có thể bán được cái loại đường hóa học này.
Hiện nay thì mình thấy rất là nhiều bệnh nhân bị ung thư rất là trẻ.
Cũng như trẻ em thì bị những cái vấn đề về thần kinh rất là nhiều.
Như tăng động giảm chú ý.
Khi mà sử dụng cái loại đường hóa học này lâu dài.
Do là nó không chuyển hóa cũng như là nó ngăn cản cái sự hấp thu các cái chất dinh dưỡng của cơ thể.
Làm cho trẻ thiếu đi một số cái khoáng chất cần thiết.
Trẻ sẽ lâu dài sẽ biếng ăn và chậm lớn, gây đến suy dinh dưỡng.
Với ưu điểm là giá cực rẻ.
Vì chỉ cần sử dụng một số lượng ít.
Nhưng lại tạo độ ngọt gấp từ 200 đến 500 lần so với đường mía thông thường.
Thực phẩm sau khi chế biến không thay đổi mùi vị.
Chính vì những điều này khiến người ăn khó có thể phân biệt được đâu là sản phẩm sử dụng đường siêu ngọt.
Đặc biệt, do được tổng hợp từ hóa học nên loại đường này không lên men.
Thời gian bảo quản thức ăn sử dụng loại đường này cũng lâu hơn.
Đây là những lý do khiến nhiều người vẫn bất chấp sử dụng để chế biến thực phẩm và bày bán.
Cho nên khi mà đi mua mình phải tìm những cái người mà quen biết để mình hỏi như thế nào.
Và khi mà biết được cái công dụng của cái đường hại đó thì mình sẽ tránh đi xa ra.
Thứ nhất là ảnh hưởng sức khỏe của mình.
Thứ hai là sau này mình đâu biết được nó ung thư hay là bị tiểu đường, bị cái gì đó vân vân.
Mong làm sao là bên chất lượng thực phẩm là phải kiểm tra rồi phải phân biệt ra.
Phải phân biệt ra là cái nào là đường hóa học.
Cái nào là đường kiệt.
Chứ thực sự như tụi cô cứ đi mua về xài rồi sử dụng đâu có biết cái nào là thiệt, cái nào là giả.
Khi mà chúng ta ăn đường thật á thì chúng ta sẽ thấy cái vị nó thanh ha.
Và sau khi ăn rồi thì nó không còn đọng lại một cái vị gì ở trên lưỡi cũng như là ở trên cổ họng của chúng ta.
Còn khi chúng ta ăn phải đường hóa học á, thì dù chúng ta có uống nước bao nhiêu lần.
Nó cũng sẽ gây ảnh hưởng thấy rất là rõ.
Nó có một cái vị ngọt, hơi chát hoặc là đắng.
Ở đọng lại.
Ở cái đáy lưỡi và cái cổ họng của chúng ta.
Trên thực tế, nguyên tắc quan trọng nhất khi sử dụng phụ gia thực phẩm đó là đúng liều lượng cho phép.
Nếu vượt quá giới hạn, các chất phụ gia dù có trong danh mục cũng sẽ làm tổn hại đến sức khỏe.
Và trong khi chờ đợi những giải pháp từ các cơ quan chức năng.
Thì người tiêu dùng khi sử dụng các thực phẩm chế biến sẵn có chứa đường.
Cần chú ý đến thương hiệu, nhãn mác, thông tin thành phẩm phụ gia.
Để giảm thiểu những nguy hại cho sức khỏe của bản thân và gia đình. Không vệ sinh, không che đậy. Trong những
Đây là cơ sở thường xuyên cung cấp hàng chục tấn mắm tôm cho nhiều địa chỉ tại thị trường Hà Nội. Bao nhiêu tiền một
Chỉ bằng những vật dụng đơn giản, sản lượng của cơ sở thậm chí còn cao hơn gấp nhiều lần so với xưởng sản xuất quy mô.
Theo quy trình truyền thống, để có được một mẻ mắm tôm phải trải qua thời gian chưng cất từ 6 đến 12 tháng.

Quá 2%. Nếu quá 2% có thể gây ngộ độc đường tiêu hóa và.
hóa chất phẩm màu cơ sở đang sử dụng là chất có dạng bột màu đỏ cam mùi hắc được đóng trong các túi ni lông trong suốt không nhãn mát không hướng dẫn sử dụng
trao đổi với chuyên gia trong phẩm màu công nghiệp chúng tôi được biết có chứa hợp chất chloramin b và công dụng chính là khử trùng diệt dòi bọ

những túi hóa chất phẩm màu không nhãn mát không hướng dẫn sử dụng rất có thể là sản phẩm trôi nổi chứa nhiều hóa chất